Các tỉnh thành Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Bắc miền Trung là Thanh Hóa và Nghệ An.
Vẫn là những nơi có mưa vừa đến mưa to và rông.
Mưa rồn rập lại diễn ra trong một khoảng thời gian ngắn.
Nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Và đặc biệt là các tỉnh thành như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái hay Hà Giang.
Bởi vậy bà con cần hết sức lưu ý.
Mưa rông thường tập trung về đêm và sáng sớm, còn sang đến ban ngày thì mưa tạm thời giảm.
Toàn bộ khu vực Bắc Bộ cũng như là khu vực Bắc Trung Bộ duy trì kiểu thời tiết nắng mây đan xen.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại đây chưa tăng cao, hầu hết chỉ giao động trong khoảng 30 đến 32 độ.
Một mức nhiệt tương đối dễ chịu cho các hoạt động vui chơi của người dân trong dịp cuối tuần.
Nằm ở rìa phía nam của rãnh áp thấp, phần còn lại của miền Trung.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, đêm nay và ngày mai chỉ có mưa ở một vài nơi, ngày trời nắng.
Còn nhiệt độ dao động trong khoảng 32 đến 35 độ. Lui xuống phía Nam trong đêm nay và ngày mai, đới gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động.

Trên biển, dưới tác động của rãnh áp thấp có trục khoảng 18 đến 20 độ vĩ Bắc.
Nên trong ngày và đêm nay, vùng biển Bình Thuận đến Cà Mau cũng như toàn bộ khu vực Biển Đông.
Sẽ có đới gió Tây Nam mạnh cấp 5 đến cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, đi kèm với sóng biển cao từ 2 đến 3,50 m, khiến biển động.
Ngoài ra, khu vực Bắc Biển Đông cũng như Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

các tàu thuyền cần hết sức lưu ý